Bắc Bộ vào sáng ngày hôm nay vẫn mang những nét đặc trưng của mùa xuân.
Đó là trời nồm ẩm, sương mù nhiều vào buổi sớm, có mưa nhỏ.
Cho đến trưa thì thời tiết sẽ tạnh giáo, nhiệt độ từ 17 cho đến 21 độ C.
Miền Trung vào ngày hôm nay tuy không mưa nhưng cũng chịu tác động của hình thái.
Thời tiết lạnh ẩm, trời có nhiều mây.
Trong khi đó thì tại Nam Bộ tiếp tục oi nóng với mức nhiệt từ 33 cho đến 35 độ.
Đó là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết của ba miền.